Vụ án này xảy ra vào khoảng 13 h 20 phút ngày hôm nay trên phố Hàng Bài.
Nạn nhân được xác định là một phụ nữ sinh năm 1990.
Trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội bị đối tượng là một người đàn ông dùng hung khí đâm tử vong.
Sau khi đâm nạn nhân, đối tượng đã dùng dao tự sát nhưng bất thành.
Theo nhân chứng, thời điểm trên chứng kiến đôi nam nữ lớn tiếng.
Sau đó người đàn ông bất ngờ rút dao đâm người phụ nữ.
Người phụ nữ bỏ chạy nhưng ngã ra đường rồi bị đâm thêm nhiều nhát.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Để điều tra vụ việc và đưa người đàn ông đi cấp cứu.